Khoảng 17 h 30 phút ngày 18 tháng 7 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Miwan Việt Nam.
Phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã xảy ra sự cố về khí ở khu vực lò hơi.
Khiến 4 người thiệt mạng và một nạn nhân bị thương.
Thông tin ban đầu, công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam thuê một đơn vị môi trường độc lập.
Ở Hà Nội đến vệ sinh hố ga vi sinh của công ty.
Trong quá trình vệ sinh thì hai công nhân của công ty môi trường này bị ngạt khí và đã hô hoán cứu trợ.
Nghe thấy tiếng hô hoán dưới hố ga, ba lao động thuộc bộ phận lò hơi của công ty đang làm việc gần đó.
Đã đến và nhảy xuống ứng cứu.
Tuy nhiên cả 5 người đều bị ngạt khí, ngất đi.
Ngay sau đó thì công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam điện báo cho lực lượng chức năng để ứng cứu.
Tuy nhiên, ba người được xác định tử vong trước khi đưa vào bệnh viện.
Một người tử vong tại bệnh viện, một người đang được cấp cứu hiện đã qua cơn nguy kịch.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Phú Thọ đang phong tỏa, bảo vệ hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.